Cơ sở nền móng hợp tác đại học giữa hai bên, triển khai nhiều dự án hỗ trợ người dân tại đồng bằng sông Cửu Long, góp phần xóa đói giảm nghèo, cải thiện đời sống và sinh hoạt cho người dân ở đồng bằng sông Cửu Long. Tại buổi tiếp công dân chiều ngày 18 tháng 10 vừa qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu chính sách bồi thường khu 4,3 ha tại Thủ Thiêm.
Chọn phương án có lợi nhất cho dân.
Đây cũng là bài viết được đăng tải trên trang nhất, trang 2 và trang 3 của báo Tuổi Trẻ.
Hiện đang có khoảng 300 hộ dân liên quan đến việc quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Trong các cuộc tiếp xúc trước đây, có 4 vấn đề lớn mà bà con cử tri nêu.
Gồm trong danh, ngoài danh, độ chính xác trong kiểm đếm đo vẽ.
Chính sách đền bù không phù hợp, đề nghị thanh tra chính phủ vào cuộc.
Sau khi có kết luận của Thanh tra Chính phủ, đây là cuộc gặp đầu tiên để giải quyết vấn đề.
Liên quan tới diện tích 4,3 ha đất ngoài danh.
Còn 10 vấn đề khác thì lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh sẽ gặp để nghe hết ý kiến của dân.
Chính quyền đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan để thống nhất giải pháp thực hiện.
Liên quan đến an toàn vệ sinh thực phẩm, báo Lao động hôm nay có bài.
Phạt tiền nếu không dùng găng tay bán thức ăn từ ngày 20 tháng 10, đừng để quy định cho có.
Kinh doanh thực phẩm tại quán ăn nhỏ lẻ, thực phẩm đường phố là lĩnh vực vô cùng khó quản lý.
Vì tính chất tự phát trong nhân dân.
Hầu hết kinh doanh thực phẩm đường phố không hề có đăng ký, không có sự quản lý của cơ quan chức năng.
Việc mở ra một gánh hàng rong bán đồ ăn, bán thức ăn vỉa hè là chuyện thường gặp tại Việt Nam.
Đặc biệt là tại các thành phố lớn và đông dân cư như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 20 tháng 10, phạt từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với hành vi không sử dụng găng tay.
Khi tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm chín, thức ăn ngay, theo Nghị định 115/2018 NDCP.
Tuy nhiên, liệu công tác xử phạt theo nghị định mới có khả thi hay không?
Mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 3 báo Lao động.
Việc truyền dịch một cách tự do mà không có chỉ định của bác sĩ hiện đang trở nên rất phổ biến.
Rất nhiều người chưa hiểu hết về mức độ nguy hiểm của việc này.
Lạm dụng truyền dịch trong điều trị bệnh, nhiều nguy cơ đi kèm là bài viết được đăng tải trên trang 7 báo Hà Nội Mới.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước.
Đã ghi nhận không ít ca tử vong oan uổng do truyền dịch bừa bãi không đúng chuyên môn.
Dù vậy, với nhiều người cứ thấy cơ thể mệt mỏi, không khỏe, sốt cao là nghĩ ngay đến truyền dịch mà không lường hết những hiểm họa.
Cũng trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài ngăn chặn tình trạng môi giới mua bán thận.
Lợi dụng sự phát triển của mạng Internet, một số đối tượng đang thực hiện hành vi lừa đảo môi giới mua bán thận trái phép.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng, người dân cũng cần nâng cao nhận thức để tránh vi phạm pháp luật cũng như bảo vệ sức khỏe và tài sản của bản thân.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 7 và trang 8 báo Nhân dân.
Thời gian qua, việc giới trẻ sử dụng ma túy tổng hợp có dấu hiệu gia tăng đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng này, cần có biện pháp ngăn chặn mạnh tay.
Trên trang 3 báo Lao động có bài viết Việt Nam đối mặt với xu hướng người nghiện chất ma túy mới.
Thiếu tướng Phạm Văn Các, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an cho biết.
Hiện nay Việt Nam đang đối mặt với xu hướng người nghiện chuyển từ sử dụng các loại ma túy truyền thống, dạng thuốc phiện sang các loại ma túy tổng hợp, các chất hướng thần mới.
Phát hiện nhiều người nghiện sử dụng đồng thời nhiều loại ma túy, gây khó khăn cho công tác chữa trị, cai nghiện và phục hồi sau cai.
Còn trên trang 3 báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay có bài Nhức nhối buôn lậu trên biển.
Chưa lúc nào cuộc chiến chống buôn lậu trên biển Tây Nam trở nên khốc liệt như lúc này.
Dù chính quyền địa phương, ngành chức năng đã triển khai nhiều giải pháp, thậm chí cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát biển đã ngã xuống khi làm nhiệm vụ tuần tra.
Truy bắt đối tượng phạm tội, song nạn buôn lậu trên biển Tây Nam vẫn diễn biến rất phức tạp.
Số vụ vi phạm phát hiện năm sau luôn tăng cao hơn so với năm trước.